Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao đã dự lễ khai trương bộ phận tiếp nhận hồ sơ.
Và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính của Bộ Ngoại giao, bộ phận một cửa tại Cục lãnh sự.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Ngay sau khi Nghị định 61 của Chính phủ được ban hành, Bộ Ngoại giao đã khẩn trương triển khai xây dựng đề án thành lập bộ phận một cửa của Bộ.
Việc thành lập và đưa bộ phận một cửa vào hoạt động thể hiện rõ nỗ lực và quyết tâm của Bộ Ngoại giao trong việc thực hiện chủ trương cải cách mạnh mẽ của chính phủ.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng yêu cầu đẩy mạnh công tác vận hành bộ phận một cửa.
Các đơn vị chức năng của Bộ Ngoại giao thường xuyên giả soát, kiện toàn.
Nâng cấp các thủ tục hành chính của bộ theo hướng đơn giản hóa, thống nhất và hiệu quả.
Sau buổi lễ, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã tham quan, kiểm tra bộ phận một cửa và trực tiếp thử nghiệm dịch vụ tại bộ phận.